Thế nhưng, cái giá mà các đối tượng phải trả còn lớn hơn thế.
Cao làm thêm một số công việc lao động khác nhưng không thỏa mãn về kinh tế.
Thay vì nỗ lực vượt lên bằng nghị lực, Lê Phú Cao lại muốn nhanh chóng thoát khỏi khó khăn, dù là bằng con đường sai phạm.
Muốn đi xuất khẩu lao động New Zealand, nhưng vì gia đình và bản thân không có đủ tiền lo chi phí.
Để chứng minh năng lực tài chính, Lê Phú Cao đã lên kế hoạch cướp ngân hàng.
Một tuần thì em cũng có về nhà và bố mẹ thấy em, mà thấy bạn bè của em ở trong xóm có vợ con với nhà cửa xe rồi các kiểu, bố mẹ cũng muốn là em thành công như bạn bè.
Mỗi lần về nhà như vậy thì bố mẹ cũng hay nói nặng lời á.
Với lại em cũng có ý định là muốn đi xuất khẩu lao động New Zealand để đi vài năm để kiếm ít tiền về làm vốn làm ăn.
Thì đến ngày 20 sáng ấy ngủ dậy thì.

Mình không có tiền để đi xuất khẩu lao động nên em có ý định là đến ngân hàng để cướp tiền.
Chỉ đến khi bị sa lưới, đối diện với án tù, Lê Phú Cao mới nhận thức được việc làm sai trái của bản thân.
Là con trai trong một gia đình đông anh em, bố của cô con gái 3 tuổi.
Thay vì làm tròn trách nhiệm của một người con, người cha chăm lo cho gia đình.
Thì Lê Phú Cao lại khiến cho gia đình phải buồn tủi.
Em hối hận về hành vi của mình lắm ạ, vì bố mẹ em cũng lớn tuổi.
Mà bố thì bị bệnh, bố bị mới mổ thận, mẹ bệnh tim với tiểu đường.
Không biết thời gian em đi ở đây lâu thì không biết là nhà có gặp được bố mẹ là không, thì cũng rất là hối hận. Với hành vi sử dụng công cụ hỗ trợ cướp ngân hàng liều lĩnh của mình, Lê Phú Cao đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tuyên phạt 20 năm tù về tội cướp tài sản. 20 năm là một bản án dài, nhưng thích đáng cho những gì.
Đối tượng Phạm Đức Anh, trú tại xã Thượng Đình, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Đã phải cắm chiếc xe ô tô Kia K3 là tài sản tích góp được của hai vợ chồng để lấy 270 triệu đồng trả nợ.
Thế nhưng số nợ vẫn còn, lại sợ bố mẹ vợ con biết được.
Vì trước đó gia đình đã phải trả cho đối tượng một số tiền khá lớn.
Phạm Đức Anh đã tự giải quyết bằng cách cướp tài sản ngân hàng.
Gần 700 triệu đồng là số tiền mà đối tượng đã đe dọa các nhân viên ngân hàng.
Rồi cướp đi.
Là trước đây nhà tôi có nợ nần cá nhân thì vừa rồi cái thời gian đó thì là người ta giục đòi, là lúc ấy thì cũng không có cách nào để trả được cái chỗ số nợ đấy, nên là mới nghĩ ra là cướp ngân hàng để lấy tiền để trả nợ. Lưới trời lồng lộng, pháp luật nghiêm minh, 18 năm tù là hình phạt tương xứng dành cho đối tượng.
Và cũng như Lê Phú Cao, Phạm Đức Anh còn phải trả giá cho hành vi của mình.
Khi đẩy gia đình vào cảnh ly tán, khiến cha mẹ già phải đắng lòng.
Như bản thân ở ngoài ta nhìn vào thì mình cũng không phải là người, mình là người đi làm bình thường.
Rồi gia đình con cái đàng hoàng, mà cuối cùng là để xảy ra cơ sự như thế này.
Xã Thượng Đình, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Gần một năm sau khi Phạm Đức Anh bước chân vào trại giam.
Điều tiếng dư luận khiến vợ Phạm Đức Anh chuyển hộ khẩu cho hai mẹ con lên thành phố.
Còn bố mẹ Đức Anh, tuổi đã ngoài 70, vẫn chưa thôi đau đáu về lỗi lầm của đứa con trai út.
Có lẽ mang mặc cảm quá lớn nên khi gặp gỡ chúng tôi.
Ông bà không muốn khơi gợi lại nỗi buồn thêm lần nữa.
Bố mẹ anh Phạm Đức Anh thì cũng như bao người bố người mẹ khác của những cái người con mà đã vi phạm pháp luật.
Thì cũng đều mang một nỗi buồn rất là lớn.
Tôi cũng là người trực tiếp ở đây, cũng được tâm sự, cũng được nói chuyện với ông bà.
Cũng là ông bà cũng có những cái chia sẻ khó nói ra với mọi người.
Cũng chỉ chia sẻ, cũng chỉ nói ra một số người được thôi.
Thì có thể nói là không có thể nỗi buồn nào tả xiết.
Người con khi người con của mình nhận.
Mức án là 18 năm tù.
Và trong quá trình đấy thì phải nói cũng sẽ rất cần cái sự động viên, giúp đỡ của những người xung quanh.
Đàn ông xây nhà, đàn bà xây tổ ấm.
Thay vì có trách nhiệm với gia đình.
Thì những người được coi là trụ cột của gia đình này lại tự tay đập vỡ tổ ấm của mình.
Vào lúc nhận ra sai lầm của bản thân.
Nhận thức được cái giá mà mình phải trả.
Cũng là lúc Phạm Đức Anh và Lê Phú Cao ân hận.
Mong mỏi được gia đình tha thứ.
Nhưng liệu cha mẹ già có đợi được con trai ngày trở về?
Phạm Đức Anh và Lê Phú Cao có đủ dũng khí.
Đủ tư cách để đối diện với con cái.
Và bây giờ vào đây rồi thì rất là nhiều thứ.
Thứ nhất là con bé.
Là cái lúc mà nó cần mình nhất.
Mình lại không ở bên cạnh nó.
Đến lúc mình về rồi thì đến lúc nó trưởng thành.
Hoặc nó qua tuổi dậy thì.
Thì lúc ấy thì cũng mình không khó mà dạy bảo được nó.
Hoặc là nó mang một cái là bố nó đi tù.
Rồi cái thứ hai nữa là bố mẹ nhiều tuổi.
Thì cái lúc cuối đời mình lại không ở bên cạnh.
Chăm sóc, đấy là cái điều hối hận nhất.
Mong vợ với con là tha thứ cho anh.
Với mong vợ là nuôi con và bảo vệ con cho tốt ạ.
Bố mẹ tha thứ cho lỗi lầm của em.
Hiện tại thì con gái của em còn nhỏ.
Nó không có biết gì hết.
Thì mong ông bà ngoại, mong vợ và ông bà nội che chở và bảo vệ cho con.
Mong sau này mà ba có về thì mong con cũng không có trách ba.
Gieo nhân gặt quả, những lời sau cuối của các bị cáo luôn là những điều đầy tiếc nuối.
Khi sự việc đã xảy ra rồi.
Những con người lầm lỗi này chỉ còn biết ăn năn.
Nếu như trước khi thực hiện hành vi sai trái.
Họ đủ bình tâm để nghĩ về gia đình trước.
Thì có lẽ sự việc đã khác.
Cái sự tự do của mỗi một con người là vấn đề lớn nhất và quan trọng nhất trong một đời người.
Mà mỗi con người mà khi nhận một cái bản án dù dài.
Dù ngắn thì đều phải trả giá một cái thích đáng tương xứng với cái hành vi phạm tội của mình.
Thì mọi người cũng có thể nhận thấy rằng là không có con đường nào khác ngoài những con đường học tập.
Rèn luyện và chấp hành theo các chủ trương đường lối pháp luật.
Và bài trừ những cái tệ nạn và cùng nhau đấu tranh phòng chống cái tệ nạn.
Kết thúc chuyến đi.
Điều ám ảnh chúng tôi không phải là sự day dứt, hối lỗi của các đối tượng.
Mà là những giọt nước mắt.
và lời từ chối xuất hiện trước ống kính của mẹ Phạm Đức Anh.